Mỗi đơn vị lại có trách nhiệm riêng với những hố ga khác nhau.
Chính việc trồng chéo trong quản lý khiến người dân bỗng trở thành nạn nhân. Ở các khu đô thị mà do tư nhân đầu tư thì không bao giờ có chuyện mất ổ gà cả, không bao giờ có cái chuyện hạ tầng là nhếch nhác hoặc là bẩn.
Thiểu và chúng ta biết là cái chi phí để mà xây dựng ra cái hạ tầng đấy cũng như là chi phí để duy trì đó rất là hiệu quả, thấp hơn nhiều cái chi phí của ngân sách nhà nước đổ vào cho các bộ máy quản lý, xây lắp, đầu tư cũng như là vận hành và đảm bảo cái sự an toàn cho người sử dụng.
Nó cho thấy đây là cái hạn chế của chính các cái cơ quan quản lý mà sử dụng ngân sách.
Theo các chuyên gia, việc để tồn tại các hố ga hư hỏng đến từ việc thiết kế, thi công không đảm bảo chất lượng.
Còn vật liệu thi công thì không đồng nhất với kết cấu mặt đường.
Bên cạnh đó, việc đào bới, lắp đặt thêm các công trình ngầm của các đơn vị.
Khiến tình trạng hư hỏng.
Càng thêm tồi tệ.
Khi để xảy ra sự cố thì chẳng thấy cơ quan nào nhận trách nhiệm.
Rõ ràng là cái quản trị và cái giám sát chất lượng của các công trình mà vốn ngân sách bao giờ cũng thấp hơn.
Các cái mà do tư nhân quản lý và đầu tư.
Nó cho thấy là cái người mà thụ hưởng cái lợi lộc từ những cái dự án đấy.
Thì rất là nhiều, rất là đông.
Thế nhưng mà cái chất lượng từ lúc thi công cho đến lúc vận hành, sửa chữa hay là quản lý khai thác nó.

đều là rất là nhiều

Đó là chính là cái mà xã hội cần phải đòi hỏi.
Bởi vì những cái việc đó chính là cái nguồn lực mà do xã hội đóng góp.
Theo các chuyên gia giao thông, tình trạng mất nắp hố ga tái diễn liên tục nhưng lại không có biện pháp bảo vệ.
Do đó, đã đến lúc các đơn vị quản lý cần xem xét thay đổi chất liệu của nắp hố ga để đảm bảo an toàn giao thông.
Bê tông thì nó rất nặng, rất là khó thao tác.
Có các loại polymer nhựa.
Tổng hợp cứng.
Mặc dù nó vẫn có thể có được độ chịu lực cao, chịu được sức tải của các loại xe đi qua.
Nhưng mà mặt khác thì nó vẫn nhẹ và bán đi thì không lấy tiền được.
Thì tôi nghĩ biện pháp quan trọng nhất là chúng ta cần phải thay đổi cái loại chất liệu làm nắp hố ga.
Và dần dần tiến hành thay thế trên các tuyến đường, trước mắt là tuyến đường đô thị.
Mùa mưa bão thì sắp đến và những cái bẫy này vẫn luôn là mối đe dọa.
Có lẽ để hạn chế tai nạn thì mỗi người dân cần chịu khó quan sát, tinh mắt để tự cứu lấy chính mình.
Thưa quý vị và các bạn, trước tình hình dịch Covid-19 có diễn biến phức tạp như hiện nay.
Các địa phương trên cả nước đều đã chủ động thành lập các chốt để kiểm soát người và phương tiện di chuyển.
Từ vùng dịch, trong đó lực lượng công an là nòng cốt và lực lượng cảnh sát giao thông là tổ trưởng tổ công tác.
Đây được xem là biện pháp cần thiết, kịp thời với quyết tâm nhanh chóng kiểm soát tình hình dịch COVID-19 trên cả nước.
Bảo vệ an toàn cho sức khỏe của nhân dân.
Chống dịch nhưng không cứng nhắc, ngăn sông cấm chợ, không làm đứt gãy các chuỗi cung ứng, sản xuất, không gây phiền hà cho nhân dân.
Chỉ đạo này của Chính phủ, lãnh đạo Bộ Công an và các địa phương đang được lực lượng công an thực hiện nghiêm, linh hoạt, đảm bảo thông thương hàng hóa.
Cung ứng các mặt hàng thiết yếu cho người dân và khu cách ly, nhất là tại thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương lân cận.
Thông tin cụ thể hơn về vấn đề này, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân có cuộc trao đổi với Đại tá Nguyễn Quang Nhật.
Trưởng phòng hướng dẫn tuyên truyền, điều tra, giải quyết tai nạn giao thông, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đầu tiên ạ, xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa đồng chí ạ, thực hiện nghiêm chỉ đạo của chính phủ, chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, lực lượng công an và nòng cốt là lực lượng cảnh sát giao thông.
Chúng ta đã có sự tăng cường lực lượng như thế nào để tham gia chốt chặn phòng chống dịch tại các địa phương, đặc biệt là các địa phương đang có dịch ạ?
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Cũng như của.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch.
Ban chỉ đạo Bộ Công an về phòng chống dịch.
Và Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc thì đều đã triển khai các cái chốt kiểm soát dịch.
Mà ở tại các cái chốt này thì cảnh sát giao thông đều làm tổ trưởng.
Kết hợp cùng với các lực lượng kiểm soát người ra vào thành phố, thị xã.
Trung bình thì một ngày thì lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc có tới hơn 1.500 cái lượt cán bộ chiến sĩ phải tham gia ở các cái chốt phòng chống dịch này.
Và chúng tôi đã phải căng mình cùng một lúc thực hiện cái nhiệm vụ kép là vừa bảo đảm phòng chống dịch.
Nhưng cũng phải bảo đảm cho cái hoạt động giao thông được thông suốt, an toàn, phục vụ cho cái phát triển kinh tế.
Phục vụ cho việc đi lại, đảm bảo đời sống nhân dân.
Vâng ạ, thưa đồng chí, vậy thì Cục Cảnh sát Giao thông đã có những cái chỉ đạo như thế nào đối với lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc?
Đảm bảo trong quá trình thi hành công vụ chặt chẽ, hiệu quả, nhưng mà chúng ta không ngăn sông cấm chợ.
Và luôn tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân trong quá trình di chuyển ạ.
Chủ trương là đảm bảo cho hoạt động giao thông thông suốt và vừa phòng chống dịch.
Đó là một cái chủ trương xuyên suốt được lực lượng cảnh sát giao thông đã quán triệt ngay từ thời điểm xuất hiện cái dịch Covid tại Việt Nam.
Trong cái thời gian gần đây khi mà dịch bệnh diễn biến hết sức là phức tạp, đặc biệt là ở khu vực Bắc Ninh, Bắc Giang.
Và sau đó thì ở khu vực Thành phố Hồ Chí Minh cũng như là các cái tỉnh phía Nam và miền Trung.
Thì vừa qua thì cũng.
Cảnh sát giao thông cũng đã có công điện chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông.
Nhất là lực lượng cảnh sát giao thông tham gia tại các cái chốt phòng chống dịch là không được phép chủ quan lơ là.
Phải tập trung cao độ đảm bảo cái việc tuân thủ tuyệt đối những cái khuyến cáo, những cái đảm bảo an toàn về phòng chống dịch.
Tuy nhiên thì cũng phải đảm bảo không để đứt gãy cái chuỗi vận tải và chuỗi sản xuất để cho cái hoạt động vận tải được lưu thông.
Và đặc biệt là tại ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tại Hà Nội và các vùng lân cận, lực lượng cảnh sát giao thông đồng thời cũng phải đảm bảo cho cái luồng xanh để cho cái phương tiện được đi lại thông suốt.
Nhưng mà cũng phải đảm bảo kiểm soát chặt chẽ người ra vào vùng dịch, không để cho cái người mang cái mầm bệnh vào dẫn đến cái lây lan.
Chúng tôi cũng nắm bắt được cái tâm lý của những người điều khiển phương tiện, những người hành khách, vân vân.
Đó là cũng gặp rất nhiều áp lực về đời sống trong cái khi mà dịch bệnh diễn ra.
Cho nên là lực lượng cảnh sát giao thông ngoài việc phải tuyệt đối chấp hành quy trình, quy chế công tác.
Thì trong quá trình giao tiếp với cả người dân, giao tiếp với cả người lái xe thì cũng hết sức là có ứng xử, có văn hóa, nhẹ nhàng, tế nhị, mềm mỏng.
Nhưng cũng hết sức cương quyết để đảm bảo thực hiện được đúng cái mục tiêu, mục đích đã đề ra.
Vâng ạ, thưa đồng chí, vậy còn đối với những cái địa phương mà hiện nay tình hình dịch Covid-19 đang có diễn biến rất phức tạp, đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh.
Có rất nhiều những cái khó khăn đối với lực lượng cảnh sát giao thông, nhưng mà chúng ta sẽ có những cái phương án như thế nào để tạo luồng xanh?
Không làm đứt gãy cái việc lưu thông hàng hóa và các cái mặt hàng thiết yếu của nhân dân ạ.
Hiện tại thì đối với cả địa phương Thành phố Hồ Chí Minh, nơi mà cái dịch bệnh diễn ra hết sức phức tạp, thì lực lượng cảnh sát giao thông thì cũng đã căng mình tổ chức các cái chốt đấy, thường trực ở các cái chốt.
Và trong cái quá trình kiểm soát thì anh em cũng rất là chủ động, linh hoạt và đào.
Bảo cái luồng xanh cho những cái phương tiện vận tải ra vào từ các cảng bến, đưa hàng đi, hàng đến, vân vân.
Và có thể nói là cái việc mà không để cho cái sản xuất đứt gãy cũng là một trong những cái thành công vừa kiểm soát dịch mà vừa đảm bảo được cái vận tải lưu thông.
Và qua những cái việc kiểm soát này thì cũng xuất hiện rất nhiều những cái gương người tốt việc tốt, không chỉ của Thành phố Hồ Chí Minh đâu mà của cả cái lực lượng cảnh sát giao thông.
Những cái hình ảnh đẹp đó thì cũng đã được quần chúng nhân dân, được dư luận xã hội hết sức là ghi nhận.
Vâng ạ, thưa đồng chí, thời gian vừa qua rõ ràng là trong quá trình thi hành công vụ thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã đấu tranh và phát hiện rất hiệu quả những hoạt động và những cái đối tượng mà lợi dụng dịch bệnh để có thể phạm tội.
Tinh thần này sẽ tiếp tục được quán triệt như thế nào trong thời gian sắp tới, thưa đồng chí?
Trong cái chỉ đạo mới nhất của lực lượng cảnh sát giao thông ấy, thì chúng tôi cũng vừa đảm bảo cho phòng chống dịch, đảm bảo cho trật tự an toàn giao thông.
Nhưng mà cũng không lơ là trước các hoạt động của các loại tội phạm cũng như các hành vi vi phạm pháp luật.
Và chúng tôi cũng chỉ đạo là lực lượng cảnh sát giao thông trong quá trình làm nhiệm vụ trên đường cũng như tại các cái chốt kiểm dịch thì cũng phải kiên quyết phát hiện, đấu tranh ngăn chặn các cái tội phạm, ví dụ như là trộm, cướp và những cái hành vi vi phạm pháp luật khác.
Vâng ạ, như đồng chí đã chia sẻ, rõ ràng là lực lượng cảnh sát giao thông đang phải căng mình và chúng ta gặp rất nhiều khó khăn trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Qua đây đồng chí có những chia sẻ, những khuyến cáo như thế nào đối với người dân khi di chuyển từ địa phương này đến địa phương khác, đặc biệt là các địa phương đang có dịch ạ?
Có thể nói là những cái khó khăn vất vả của lực lượng cảnh sát giao thông thì cũng rất là nhiều.
Nếu mà để tham gia kể đến trong việc tham gia phòng chống dịch thì chúng tôi phải khó khăn nhất là căng mình ra tại các chốt kiểm soát 24 trên.
Thế thì cán bộ chiến sĩ thì phải chia ca chia kíp.
Và nhất là trong cái giai đoạn thời tiết nắng nóng như thế này.
nhưng mà chúng ta có thể tham gia phòng chống dịch
Thông cũng rất là quyết tâm cố gắng để bám trụ, để mà đảm bảo cho cái việc kiểm soát được hiệu quả, tránh lây lan cái dịch bệnh.
Và qua đó thì còn có những cái đồng chí thậm chí là nữ cũng xung phong ra các chốt để cùng với các cái đồng nghiệp nam giúp cho cái hoạt động kiểm soát nó được hiệu quả hơn.
Rồi chúng tôi cũng phải đối mặt với những cái đối tượng, với những cái người mà tìm cách trốn tránh, né những cái kiểm dịch này, né cái khai báo y.

Bằng mọi phương thức thủ đoạn.
Phải khẳng định rằng là lực lượng cảnh sát giao thông luôn luôn đồng hành, luôn luôn chia sẻ đấy trước những cái khó khăn vất vả của người tham gia giao thông trong cái thời kỳ dịch bệnh diễn ra hết sức phức tạp.
Trong những cái thời điểm mà chúng ta phải lập rất nhiều những cái trạm kiểm soát tại các cái tỉnh thành phố.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng mong muốn là người tham gia giao thông, đặc biệt là những người lái xe, những hành khách tham gia giao thông thì cũng thông cảm, chia sẻ lại với lực lượng chức năng bằng những cái hành động của mình.
Đó là việc là tuyệt đối tuân thủ pháp luật khi tham gia giao thông.
Đó là việc chấp hành các hiệu lệnh kiểm tra kiểm soát không chỉ của lực lượng cảnh sát giao thông mà còn là của các lực lượng y tế, lực lượng quân đội để đảm bảo tốt nhất cái việc phòng dịch của mình.
Và qua cái đó thì cũng mong muốn là người tham gia giao thông, người dân tiếp tục lan tỏa cái tinh thần phòng chống dịch, cái tinh thần 5K, vân vân.
Để làm sao mà sớm ngăn chặn.
Để chúng ta sớm trở lại cái trạng thái bình thường trong toàn xã hội.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho chương trình và cảm ơn đồng chí về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi ạ.